cũng may ra sao là gọi như cũng có người gọi như là giúp đỡ

Hữu xạ tự nhiên hương.
Xưởng sản xuất hương trầm của anh Nguyễn Năng Nhuận ngày càng có nhiều đơn đặt hàng của những doanh nghiệp lớn nhỏ gần xa.
Cũng như xuất khẩu ra thị trường nước ngoài nhờ chăm chỉ làm việc.
Nguyễn Năng Nhuận đã dần lấy lại lòng tin ở những người thân trong gia đình.
Đồng thời được sự cảm mến của bà con hàng xóm và các tổ chức chính quyền địa phương.
Những tình cảm thân thương đó dành cho Nguyễn Năng Nhuận chính là liều thuốc quý báu.
Giúp anh có nghị lực hơn nữa trên con đường tìm lại chính mình.
Anh Luận này cũng là đã được lực lượng công an huyện Thanh Miện xây dựng là mô hình điểm về tái hòa nhập cộng đồng.
Trong quá trình về sinh sống tại địa phương thì luôn chấp hành tốt các đường lối chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, các quy định của địa phương.
Lực lượng công an xã đã thường xuyên phối hợp các ban ngành đoàn thể.
Và thăm hỏi, động viên, giáo dục giúp đỡ và giáo dục về cái tư tưởng, cái nhận thức và trong cuộc sống.

Gian mà anh Nhuận về địa phương thì là.
Cũng là một tấm gương trong phát triển kinh tế ở địa phương.
Được nhiều các ban ngành đoàn thể và các hộ dân, nhất là lực lượng thanh niên.
Rất là ghi nhận và học hỏi về cái tấm gương về phát triển kinh tế ở địa phương.
Và hiện tại là anh Nhuận có nguồn thu nhập ổn định để lo cho cuộc sống cho gia đình và vợ con.
Với Nguyễn Năng Nhuận, tất cả rồi sẽ qua.
Vết thương nào rồi cũng sẽ lành.
Đứng trước những biến cố, thử thách của cuộc đời đã khiến cho anh trưởng thành hơn và vững vàng hơn.
Chính tình yêu thương của gia đình, sự đùm bọc giúp đỡ của bà con hàng xóm.
Chính quyền địa phương đã thôi thúc Nguyễn Năng Nhuận trở về với nẻo sáng của cuộc đời.
Là niềm tự hào của ba mẹ và người thân trong gia đình.